Văn kiện Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng ta đã nhấn mạnh nhiệm vụ xây dựng và phát triển các ngành công nghiệp văn hóa.
Chương trình hôm nay xin giới thiệu phần đầu bài Phát triển các ngành công nghiệp văn hóa Việt Nam, thực trạng và giải pháp của Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Hoài Sơn, Phó Viện trưởng Viện Văn hóa Nghệ thuật Quốc gia Việt Nam. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Đường lối, chủ trương phát triển văn hóa của Đảng đã đổi mới nhận thức sâu sắc về vai trò của văn hóa đối với sự phát triển đất nước, khẳng định sự gắn kết chặt chẽ giữa văn hóa và kinh tế nhằm phát triển kinh tế tri thức và nền văn hóa tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc.
Điều này giúp các nhà quản lý và các nhà hoạt động văn hóa nghệ thuật theo mô hình bao cấp trước đây vượt qua những định kiến hẹp hòi, khép kín, cho rằng văn hóa không phải là sản phẩm hàng hóa.
Văn hóa không tham gia thị trường, văn hóa không có chức năng kinh tế, giải phóng năng lực sáng tạo của đội ngũ văn nghệ sĩ, các nhà quản lý, các doanh nghiệp ở các thành phần kinh tế khác nhau tham gia đầu tư vào lĩnh vực này.
Hiện nay, nhận thức về phát triển công nghiệp văn hóa còn có các độ chênh khác nhau về chủ thể định hướng và đầu tư phát triển công nghiệp văn hóa.
Có nước xếp lĩnh vực này vào thành một bộ phận của kinh tế.
Tri thức, kinh tế sáng tạo.
Ở nước ta hiện nay, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch quản lý đa phần các lĩnh vực liên quan đến các ngành công nghiệp văn hóa.
Tuy nhiên, cần có sự phối hợp giữa các bộ ngành trong việc quản lý và định hướng phát triển công nghiệp văn hóa.
Cần phải nhận diện rõ vai trò và vị trí của các ngành công nghiệp văn hóa trong sự phát triển của đất nước, chủ thể của công nghiệp văn hóa, sự phân định giữa nhà nước và các thành phần kinh tế khác trong việc phát triển công nghiệp văn hóa.
Nhờ có đường lối đổi mới đúng đắn về phát triển kinh tế và văn hóa.
Trong thời gian vừa qua, nhất là sau khi có chính sách xã hội hóa các hoạt động văn hóa, các thành phần kinh tế khác nhau đã tham gia khá mạnh mẽ vào phát triển các lĩnh vực khác nhau trong lĩnh vực công nghiệp văn hóa như điện ảnh, âm nhạc, thời trang, nghệ thuật biểu diễn. Điển hình như các công ty nghe nhìn, các trung tâm vui chơi giải trí, các ngành sản xuất thủ công, mỹ nghệ, các làng nghề.
Trên thị trường văn hóa phẩm xuất hiện hàng loạt các sản phẩm văn hóa đáp ứng yêu cầu văn hóa thẩm mỹ nghệ thuật của công chúng.
Các kênh truyền thông truyền tải các giá trị văn hóa nghệ thuật đến với công chúng cũng đa dạng và sinh động, đặc biệt là thông qua truyền hình, mạng internet.
Với thành tố then chốt là vốn văn hóa vững chắc và tinh thần doanh nghiệp, các ngành công nghiệp văn hóa chính là công cụ hữu hiệu cho tăng trưởng, đổi mới kinh tế, biến văn hóa trở thành một thành tố quan trọng của thương mại.
Và cạnh tranh quốc tế, giúp xây dựng được nền kinh tế sáng tạo mạnh mẽ bao gồm các lĩnh vực có giá trị kinh tế cao.
Môi trường văn hóa xã hội Việt Nam bao gồm những chuẩn mực và giá trị được chấp nhận và tôn trọng bởi xã hội và nền văn hóa Việt Nam.
Công cuộc đổi mới diễn ra hơn 30 năm qua đã tạo ra những thay đổi nhiều mặt tới môi trường văn hóa, xã hội Việt Nam.
Trên lĩnh vực phát triển văn hóa.
Việc kiên định triển khai đường lối, chính sách, giải pháp phát triển văn hóa đã từng bước hình thành môi trường văn hóa.
Có khả năng cởi trói sức sản xuất văn hóa, giải phóng năng lực sáng tạo.
Từng bước tạo ra những khuôn khổ, thể chế có khả năng tạo điều kiện cho các ngành nghề công nghiệp văn hóa phát triển.
Từng bước nâng cao chất lượng văn hóa, thỏa mãn các đòi hỏi ngày càng đa dạng về nhận thức hưởng thụ văn hóa của người dân.
Đồng thời thúc đẩy văn hóa hội nhập quốc tế sâu rộng hơn.
Bên cạnh đó, môi trường văn hóa xã hội nước ta còn tồn tại nhiều nhân tố không thuận lợi cho việc phát triển các ngành nghề công nghiệp văn hóa.
Thói quen chỉ coi văn hóa là hình thái ý thức và phủ nhận hình thái thương phẩm của nó.
Hoặc quan niệm quá chú trọng đặc tính thương phẩm của văn hóa mà phủ nhận tính hình thái ý thức của văn hóa là khá phổ biến.
Việc xử lý chính xác mối quan hệ này chưa được thể hiện rõ ràng.
Dẫn đến tình trạng diễn đạt mơ hồ, khó hiểu về khái niệm công nghiệp văn hóa, các ngành nghề công nghiệp văn hóa.
Các kết quả nghiên cứu về tác động của môi trường văn hóa xã hội cũng cho thấy công cuộc đổi mới trên lĩnh vực kinh tế.
Chính trị đã tạo nên sự thay đổi đa dạng về văn hóa xã hội, tạo điều kiện cho các ngành nghề công nghiệp văn hóa phát triển.
Nhưng vai trò và chức năng nhà nước lại chưa có những biến đổi tương ứng về tính chất, nội dung, phương hướng và biện pháp thực thi.
Luật hóa các quy phạm pháp luật liên quan tới các ngành nghề công nghiệp văn hóa và đời sống còn chậm.
Phương thức chỉ đạo quản lý trong lĩnh vực phát triển văn hóa còn trồng chéo.
Cơ chế vận hành của các tổ chức văn hóa chưa hiệu quả.
Dẫn đến tình trạng các ngành nghề công nghiệp văn hóa dù đã được hình thành song vẫn là một lĩnh vực mới mẻ trong nhận thức của người dân.
Việc quản lý chưa bắt kịp với phát triển kinh tế, chưa tạo nên môi trường văn hóa lành mạnh.
Kích thích sức sản xuất, sức sáng tạo, nâng cao năng lực cạnh tranh, khả năng hội nhập quốc tế của các ngành công nghiệp văn hóa Việt Nam.
Mặt khác, tình trạng thất nghiệp, trình độ chuyên môn và khả năng ứng dụng thực tế của đội ngũ lao động.
Phong cách, lối sống, phong tục tập quán, tâm lý xã hội đều tác động một cách trực tiếp hoặc gián tiếp tới hiệu quả.
Của mỗi ngành công nghiệp văn hóa cả chiều hướng tích cực lẫn tiêu cực.
Tác động mạnh mẽ của khoa học công nghệ hiện đại.
Đã làm tiền đề cho sự xuất hiện nền kinh tế tri thức và xã hội thông tin.
Bên cạnh sự tác động của nền kinh tế tri thức, công nghiệp văn hóa ở Việt Nam cũng đang đứng trước sự tác động của xã hội thông tin toàn cầu.
Trong đó có điện ảnh, âm nhạc, thời trang, biểu diễn nghệ thuật, du lịch qua các phương tiện truyền thông đại chúng và mạng xã hội.
Hàng loạt các thông tin về lĩnh vực công nghiệp văn hóa như giải trí, lễ hội, điện ảnh, biểu diễn nghệ thuật, du lịch văn hóa.
Đang hướng tới đáp ứng nhu cầu đa dạng sinh động của công chúng khắp nơi trên thế giới.
Xã hội thông tin đưa lại những cơ hội thuận lợi cho sự phát triển công nghiệp văn hóa.
Kích thích sự sáng tạo năng động của công nghiệp văn hóa của Việt Nam hội nhập với thế giới.
Tuy nhiên, trào lưu xã hội thông tin, phát triển văn hóa đại chúng cũng làm rối loạn thị trường tiêu dùng công nghiệp văn hóa trong nước.
Làm cho ngành công nghiệp văn hóa trong nước lúng túng trong việc lựa chọn mục tiêu và định hướng phát triển.
Mặt khác, môi trường công nghệ là một trong những yếu tố năng động chứa đựng nhiều mối đe dọa đối với công nghiệp quảng cáo và phát thanh truyền hình.
Có thể là.
Sự ra đời của công nghệ mới làm xuất hiện và tăng cường ưu thế cạnh tranh của các sản phẩm thay thế, đe dọa các sản phẩm dịch vụ truyền thống.
Sự bùng nổ của công nghệ mới làm cho công nghệ hiện hữu bị lỗi thời và tạo ra áp lực phải đổi mới công nghệ để tăng cường khả năng cạnh tranh.
Sự ra đời của công nghệ mới càng tạo điều kiện thuận lợi cho đối thủ xâm nhập mới và làm tăng thêm áp lực cạnh tranh. 4.
Sự bùng nổ của công nghệ mới càng làm cho vòng đời công nghệ có xu hướng rút ngắn lại, dẫn đến gia tăng áp lực phải rút ngắn thời gian khấu hao so với trước.
Bên cạnh đó, những cơ hội có thể đến từ môi trường công nghệ đối với công nghiệp quảng cáo và phát thanh truyền hình có thể là.
Công nghệ mới có thể tạo điều kiện để sản xuất sản phẩm.
Dịch vụ rẻ hơn với chất lượng cao hơn, làm cho sản phẩm có khả năng cạnh tranh tốt hơn.
Sự ra đời của công nghệ mới có thể làm cho sản phẩm dịch vụ mới có nhiều tính năng hơn và qua đó có thể tạo ra những thị trường mới hơn cho các sản phẩm và dịch vụ.
Việt Nam có quy mô dân số trên 90 triệu người, trong đó lực lượng lao động nước ta hiện nay khoảng hơn 50 triệu người.
Hàng năm trung bình có khoảng 1,5 đến 1,6 triệu thanh niên bước vào tuổi lao động.
Lao động Việt Nam được đánh giá là có nền tảng văn hóa, giáo dục, thông minh, khéo léo, cần cù, có khả năng nắm bắt nhanh khoa học và công nghệ.
Tuy nhiên, ý thức kỷ luật, năng lực làm việc theo nhóm còn nhiều hạn chế.
Chất lượng đào tạo, cơ cấu theo ngành nghề, lĩnh vực, sự phân bố theo vùng miền địa phương của nguồn nhân lực chưa thực sự phù hợp với nhu cầu sử dụng của xã hội.
Gây lãng phí nguồn lực của nhà nước và xã hội.
Đội ngũ nhân lực chất lượng cao, lao động lành nghề vẫn còn rất thiếu so với nhu cầu xã hội để phát triển các ngành kinh tế chủ lực của Việt Nam, trong đó có lĩnh vực công nghiệp văn hóa.
Số lao động có trình độ chuyên môn kỹ thuật, thậm chí nhóm có trình độ chuyên môn cao, có khuynh hướng hiểu biết lý thuyết khá nhưng lại kém về năng lực thực hành.
Và khả năng thích nghi trong môi trường cạnh tranh công nghiệp, nhất là cạnh tranh trong lĩnh vực công nghiệp văn hóa.
Khả năng làm việc theo nhóm, tính chuyên nghiệp, năng lực sử dụng ngoại ngữ là công cụ giao tiếp và làm việc của nguồn nhân lực Việt Nam còn rất hạn chế.
Trong môi trường làm việc có yếu tố nước ngoài, ngoại ngữ, hiểu biết văn hóa thế giới luôn là điểm yếu của lao động Việt Nam.
Tinh thần trách nhiệm làm việc, đạo đức nghề nghiệp, đạo đức công dân, ý thức văn hóa công nghiệp, kỷ luật lao động của một bộ phận đáng kể người lao động chưa cao.
Các đơn vị mang tính trung gian hỗ trợ chuyên môn cho các doanh nghiệp văn hóa còn rất ít.
Ngoài ra, mối quan hệ giữa các cơ quan và doanh nghiệp chưa có sự gắn kết chặt chẽ.
Điều này dẫn đến sinh viên tốt nghiệp ở những chuyên ngành tương ứng lại không đủ kỹ năng phù hợp với yêu cầu của ngành công nghiệp.
Hàng năm mức chi cho hoạt động văn hóa chiếm 1,8% tổng chi ngân sách nhà nước, so với yêu cầu còn ở mức thấp.
Năm 2015, vốn đầu tư phát triển cho lĩnh vực văn hóa đạt 26,7 triệu đô la Mỹ và cho chương trình mục tiêu quốc gia về văn hóa là 12,7 triệu đô la Mỹ.
Nhà nước đã hỗ trợ tài chính cho các hoạt động văn hóa nghệ thuật bằng cách đầu tư từ nguồn ngân sách cho xây dựng những thiết chế văn hóa gián tiếp, hỗ trợ cho các hoạt động nghệ thuật thông qua chính sách về thuế.
Luật thuế quy định rằng những tổ chức xã hội, nghề nghiệp hay những cá nhân đóng góp tài chính cho các hoạt động văn hóa đều được khấu trừ thuế, được hưởng miễn thuế tài sản và miễn thuế thu nhập khi đóng góp cho nhà nước.
Hiệp hội các cơ quan nghệ thuật địa phương xác định mức thuế đối với các tổ chức có hỗ trợ vốn cho việc bảo tồn văn hóa địa phương.
Việc đầu tư tài chính từ hình thức hỗ trợ gián tiếp này đã huy động được nguồn kinh phí đáng kể cho sự nghiệp phát triển văn hóa nghệ thuật.
Nhà nước tạo môi trường pháp lý thuận lợi cho việc hình thành các loại quỹ văn hóa với các thể chế phi nhà nước và nửa nhà nước.
Loại quỹ văn hóa phi nhà nước thuần túy, huy động sự đóng góp của các cá nhân, doanh nghiệp, các tổ chức xã hội trong và ngoài nước.
Để đầu tư cho các hoạt động văn hóa theo cách nhìn hay theo nhu cầu của xã hội.
Còn loại quỹ có sự đầu tư một phần của nhà nước sẽ có sự tham gia của nhà nước trong xây dựng các mục tiêu và quy định cho các hoạt động văn hóa nghệ thuật.
Nhà nước cho vay vốn chung và dài hạn với các hình thức không lấy lãi hay với lãi suất thấp đối với các đầu tư cho các hoạt động văn hóa.
Hỗ trợ tài chính đối với các loại hình nghệ thuật truyền thống, khuyến khích các loại hình văn hóa nghệ thuật tìm kiếm các nguồn tài trợ khác.
Mở rộng phạm vi đào tạo văn hóa nghệ thuật cho mọi đối tượng xã hội trên cơ sở đóng góp kinh phí đào tạo ngoài chỉ tiêu của nhà nước.
Khuyến khích phát triển các cơ sở đào tạo ngoài nhà nước.
Nhà nước cho phép tư nhân tham gia các hoạt động xuất bản, thư viện, thành lập các hãng phim tư nhân, chiếu phim, tổ chức các hoạt động biểu diễn hợp tác với hàng chục cơ sở in ấn của tư nhân.
Hệ thống các thiết chế văn hóa cả nước như các rạp chiếu phim, rạp hát, bảo tàng, trung tâm văn hóa, cửa hàng bán tranh ảnh, các phương tiện thông tin đại chúng đang hình thành, tuy nhiên chất lượng và hiệu quả của hệ thống này còn hạn chế.
Mạng lưới các doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực văn hóa còn nhỏ, chủ yếu là hoạt động dịch vụ, khâu sản xuất chất lượng thấp. Số doanh nghiệp có vốn đầu tư từ nước ngoài, trừ các rạp chiếu phim, còn ít.
Việc ứng dụng khoa học công nghệ trong sáng tạo, sản xuất sản phẩm.
Văn hóa còn hạn hẹp, liên kết giữa các trường đại học, doanh nghiệp, tổ chức và các cơ quan nhà nước trong trao đổi, sử dụng thế mạnh và hỗ trợ lẫn nhau trong việc tổ chức hay kinh doanh các sản phẩm và dịch vụ sáng tạo, và đặc biệt là cùng nhau nuôi dưỡng các tài năng sáng tạo còn rất hạn chế.
Việc xây dựng thương hiệu Việt Nam trên thị trường quốc tế còn chưa được chú trọng.
Ngoài ra, đối với các ngành công nghiệp văn hóa của Việt Nam, yếu kém về hệ thống dữ liệu và thiếu chiến lược quốc gia cho ngành công nghiệp văn hóa đang là vấn đề nổi lên cần khắc phục.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi phần đầu bài Phát triển các ngành công nghiệp văn hóa Việt Nam, thực trạng và giải pháp của Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Hoài Sơn, Phó Viện trưởng Viện Văn hóa Nghệ thuật Quốc gia Việt Nam, bài đăng trên tạp chí Cộng sản.
Chương trình tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.